Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản JICA vừa chính thức hỗ trợ dự án xử lý ô nhiễm môi trường Vịnh Xuân Đài.
Thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên. Đây là danh thắng cấp quốc gia được định hướng khai thác du lịch theo.
Quy hoạch của chính phủ, nhưng vịnh đang phải đối mặt với thách thức môi trường do nuôi trồng thủy sản.
Dự án xử lý ô nhiễm nguồn nước Vịnh Xuân Đài được thực hiện dựa trên sự kêu gọi của tỉnh Phú Yên.
Đối với tổ chức JICA trong tổng thể vấn đề xử lý ô nhiễm môi trường tại các đầm vịnh trên địa bàn tỉnh.
Theo đó, từ tháng 2 đến tháng 11 năm 2020, JICA sẽ triển khai nhiều đợt khảo sát thực địa để kiểm tra.
Về khả năng ứng dụng công nghệ được thực hiện tại các vị trí lắp đặt thiết bị xử lý ô nhiễm môi trường.
Trên Vịnh Xuân Đài, toàn phần về công nghệ, trang thiết bị và nhân lực xử lý ô nhiễm môi trường.
Được JICA tài trợ. Vịnh Xuân Đài được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt quy hoạch tổng thể phát triển.
Khu du lịch quốc gia đến năm 2030, trong chiến lược phát triển du lịch đến năm 2025.
Vịnh Xuân Đài sẽ trở thành trung tâm nghỉ dưỡng biển, là một điểm quan trọng trên tuyến du lịch quốc gia.
Đón khoảng 850.000 lượt khách.